các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngô Thái Tê, ngụ tại phường 1, thành phố Bạc Liêu đã có hành vi giết người khi ra tay nghĩa hiệp bênh vực một cô gái.
Do có quen biết với chị N, sinh năm 2002, trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Sau khi nghe tin chị N bị ông T.P là hàng xóm sang có hành vi sàm sỡ, Ngô Thái Tê dùng dao chém ngay phần cổ ông P khiến ông bị thương tích nặng rồi lên xe tẩu thoát.
Rất may, ông P đã được cấp cứu kịp thời và qua cơn nguy kịch.
Thật xót xa, khi gây án, T mới 16 tuổi, cái tuổi mà ăn thì chưa no, mà lo thì chưa tới.
Vụ việc có tính côn đồ xảy ra, thế thì các cái thanh niên thường họ tụ tập thành những cái đám đông khoảng độ 5-7 người, thậm chí có thể lớn hơn.
Nếu như mà một hai cá nhân thì cái việc kích động nó sẽ không bằng.
Thế nhưng khi có cái số lượng đám đông lên thì người nọ.
Kích động người kia và tạo lên cái độ sĩ diện hoặc những cái thái độ nó hung hăng hơn.
Nguyễn Hà Vi, 17 tuổi, ngụ xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lường Thị Ngọc Linh, 22 tuổi, ngụ phường Tân Hoa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vi nhắn tin hỏi Linh tại sao nói xấu mình.
Linh nói là nghe chị Trần Thị Ngọc Khánh, 18 tuổi, ngụ huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk kể lại chuyện Vi đã nói xấu cô.
Bực tức, Vi đã nhắn tin hẹn gặp Linh và Khánh tại một quán cà phê ở phường Thành Công.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Vi cầm dao đâm hai nhát, trong đó một nhát trúng vào vùng lưng trái của chị Khánh, khiến chị này thủng phổi với thương tật 17%.
Còn đây là hình ảnh Phạm Nguyễn Ngọc Tiên, 17 tuổi, một thiếu niên 13 tuổi tên P, một thiếu niên 16 tuổi tên T.
Cùng ngụ quận 4, đang thực hiện hành vi cướp tài sản tại một cửa hàng tiện ích tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nhóm đối tượng.
Nhỏ tuổi nghiện game, ma túy, không có sự quản lý của gia đình, bỏ học lêu lổng và tụ tập thành nhóm, sử dụng hung khí đi cướp để thỏa mãn các trò game trên mạng và mua ma túy sử dụng.
Qua vụ án này, có thể thấy các đối tượng mặc dù còn nhỏ tuổi nhưng đã tỏ ra hết sức liều lĩnh, manh động khi sẵn sàng hành hung người bán hàng.
Các đối tượng giả là người mua hàng, sau đó dùng chai đánh vào đầu nhân viên.
Dùng dao uy hiếp để cướp tài sản. Nhóm đối tượng này đã thực hiện 4 vụ cướp tại cùng một cửa hàng tiện ích, là một điều rất liều lĩnh.
và có những đối tượng thậm chí còn chưa đến tuổi chịu trách nhiệm hình sự mới mười ba tuổi
Chí còn chưa đến tuổi chịu trách nhiệm hình sự, mới 13 tuổi. Cho nên đây là một vấn đề rất là đáng báo động.
Vậy khi những đối tượng đã hư hỏng, đã tham gia vào đường dây tội phạm tội thì chúng rất manh động.
Không nghĩ nhiều cái hậu quả cho bản thân và cho nạn nhân.
Hành động chỉ đạt được mục đích của mình là chiếm đoạt tài sản.
Vậy cho nên là những cái nhóm tội phạm là người chưa thành niên, những người trẻ tuổi thường là gây ra những hành vi hết sức manh động.
Nhất là trong trường hợp chúng bị kích động hoặc lôi kéo hoặc xúi giục lẫn nhau.
Các bé là thiếu cái sự quan tâm của gia đình.
Cho nên là khi mà chơi tụ tập với nhau và cũng có cái sự xúi giục của một số cái người khác.
Cho nên là cái hành vi của nó là rất là nguy hiểm.
Nó sẽ tự chế những cái hung khí.
Cái mức độ nguy hiểm là mang theo những cái hung khí tự chế như vậy.
Và chỉ vì những cái mâu thuẫn nhỏ là sẵn sàng dùng những cái hung khí đó để đánh nhau, để gây thương tích cho người khác.
Mà không nghĩ tới cái hậu quả của bản thân mình.
Vì mâu thuẫn trên mạng xã hội mà Nguyễn Thái Tú sinh năm 2008, Nguyễn Bùi Minh Hiếu sinh năm 2005, Trần Văn Luân sinh năm 2005, Đoàn Văn Khang sinh năm 2005 và Nguyễn Hoàng Bảo Khiêm sinh năm 2006.
Tất cả đều trú tại phường Trảng Dài và phường Hố Nai thuộc thành phố Biên Hòa đã mang theo dao, mã tấu để gặp nhóm của anh Nguyễn Đồng Hiệp, ngụ ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để nói chuyện.
Tại đây, sau lời qua tiếng lại, các đối tượng đã lao vào dùng hung khí truy sát nhóm của Hiệp.
Hậu quả, em Cao Hoàng Tới đã bị các đối tượng Hiếu, Tú và Luân dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng và hai nhát vào khuỷu tay, gục ngay tại chỗ.
Mặc dù em Tới đã được người dân kịp thời đưa đi bệnh viện cấp cứu, nhưng em đã tử vong do vết thương quá nặng.
Hiệp hẹn em ra chỗ mà bị tới bị đâm á để nói chuyện. Cái tới nó có chửi em.